Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng để điều tra với đối tượng Trần Trung Hiếu.
Sinh năm 1994, trú tại tổ 7 phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu đối tượng Trần Trung Hiếu khai nhận do cần tiền để chi tiêu cá nhân, trả nợ.
Nên đã nảy sinh ý định kiếm tiền bất chính bằng thủ đoạn đưa ra thông tin giả.
Hiếu đã mạo danh là cán bộ làm trong lĩnh vực ngân hàng.
Hiện đang cần tiền để hỗ trợ khách hàng đáo hạn các khoản vay với lợi nhuận cao.
Lợi dụng sự tin tưởng của khách hàng, Hiếu đã rủ dê lôi kéo các nạn nhân đưa tiền.
Sau đó hứa hẹn trả lợi nhuận cao từ 3 đến 17% trong thời gian từ 3 đến 10 ngày một hồ sơ đáo hạn.
Với thủ đoạn này, đối tượng Hiếu đã chiếm đoạt số tiền hơn 80 tỷ đồng.
Của nhiều người dân trên địa bàn các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang và thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang thông báo ai là nạn nhân của vụ việc trên.
Hãy liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang ở địa chỉ tổ 8.
Phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang để được tiếp tục giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, nắm được nhu cầu nhiều công dân có nguyện vọng đi xuất khẩu lao động.
Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, đã đưa ra các thông tin tuyển dụng lao động nước ngoài.
Nhận hồ sơ.
Và tiền của nhiều công dân có nhu cầu xuất khẩu lao động, từ đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ khởi tố.
Mặc dù không có chức năng trong việc tổ chức đưa công dân xuất khẩu đi lao động.
Thế nhưng Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Vẫn giới thiệu mình là giám đốc của công ty chuyên đưa người đi xuất khẩu lao động.
Từ đó nhận hồ sơ của hàng trăm công dân có nhu cầu.
Sau thời gian theo dõi, đến ngày 19 tháng 5 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố bắt tạm giam Trần Thị Hằng Nga về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét chỗ ở của Nga, cơ quan chức năng đã thu giữ một máy tính xách tay, CPU máy tính bàn.
Ba chiếc điện thoại di động, nhiều hộ chiếu và tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2022.
Nga đã tiếp nhận của hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh.
Thành trong cả nước có nhu cầu đi du lịch xuất khẩu lao động nước ngoài với tổng số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga đã dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình vừa đấu tranh mở rộng vụ án.
Bắt giữ đối tượng Trương Tất Hào, sinh năm 1971, trú tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ.
Là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về các tội mua bán trái phép chất ma túy, đánh bạc và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 17 tháng 5, tại địa phận thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Quỳnh Phụ.
Lực lượng cảnh sát biển đã triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Hải Phòng về Thái Bình tiêu thụ.
Bắt quả tang Vũ Văn Sĩ, sinh năm 1985, trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 187 gram ma túy đá cùng với nhiều tăng vật khác. Sĩ là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Mở rộng điều tra, tổ công tác đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Trương Tất Hảo tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ.
Thu giữ 1,5 bánh heroin, 0,6 kg ma túy đá, 2.500 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét nhà nghỉ Tuấn Tú có địa chỉ tại xã Hưng Nhân.
Huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng do Trương Tất Hảo làm chủ, thu giữ 0,17 kg ma túy tổng hợp.
Đây là điểm phức tạp về ma túy, núp bóng nhà nghỉ để tổ chức mua bán, chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Và hoạt động mua bán dâm gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Tổng lượng ma túy mà lực lượng công an đã thu giữ của Trương Tất Hảo là 2,4 kg ma túy các loại.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, là địa bàn giáp danh với nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh Đồng Nai.
Huyện Xuân Lộc là địa bàn được chọn làm nơi ẩn náu và hoạt động thường xuyên của các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Thời gian qua, công an huyện đã tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời quyết liệt đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Thời gian gần đây, hoạt động tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Xuân Lộc vẫn diễn biến phức tạp. Các con nghiện hoạt động với nhiều hình thức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt. Nhưng với quyết tâm ngăn chặn tội phạm ma túy, Công an huyện Xuân Lộc đã chỉ đạo các lực lượng cảnh.
Mới đây nhất, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang Nguyễn Văn Lâm và Nguyễn Phạm Hoàng Khôi.
Cả hai đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, đang tàng trữ ma túy tại nhà Lâm ở ấp Thọ Bình, xã Xuân Thọ.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về để sử dụng.
Nhưng chưa kịp sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt khẩn cấp Phan Tấn Đạt.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 35 gói ma túy có trọng lượng gần 29 gram.
Cùng với nhiều tang vật khác. Tại cơ quan công an, đối tượng Đạt khai nhận. Dạ, em đi mua ma túy về phân nhỏ ra bán. Mỗi.
Toàn Tuấn có điện cho em và qua số điện thoại là kêu là lấy 200 ngàn ma túy. Em có kêu Tuấn là chạy xuống dưới nhà.
Sau đó Tuấn có nhờ Toản chạy xuống dưới nhà và đưa em 200 ngàn và em đưa cho Toản 200 ngàn một tép ma túy 200 ngàn.
Theo Công an huyện Xuân Lộc, từ đầu năm 2024 đến nay, đơn vị đã phát hiện 34 vụ.
Năm đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép.
Chất ma túy, thu giữ gần 214 gram ma túy tổng hợp, gần 11 gram heroin và một số dụng cụ phương tiện có liên quan.
Qua điều tra, đơn vị đã khởi tố 30 vụ, 56 bị can, xử phạt hành chính 45 đối tượng với số tiền gần 69 triệu đồng.
Thì thực hiện công tác phòng ngừa là chính, đấu tranh với tội phạm là thường xuyên xuyên suốt.
Trong đó đối với công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Ngoài cái việc mà tổ chức tuyên truyền đối với quần chúng nhân dân để nâng cao cái nhận biết về mặt pháp luật.
thì chúng tôi phối hợp
Chúng tôi phối hợp với Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc tổ chức xét xử lưu động một số vụ án điển hình.
Trong đó có tội danh về tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài sự tuyên truyền đối và những cái bản án nghiêm khắc của tòa.
Để từ đó người dân có những cái nhận thức sâu sắc và rút kinh nghiệm và lan rộng cái việc tuyên truyền để đạt được hiệu quả cao.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới có thể ngăn chặn và đẩy lùi ở huyện giáp danh Xuân Lộc.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Nhật Trường.
Sinh năm 2006, trú tại phường Gia Hội về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 3 đối tượng tại cơ quan công an.
Trường khai nhận do quen biết thân thuộc với gia đình của nạn nhân nên đã rủ theo Huy, Kiệt cùng nhau phá khóa cổng lấy trộm xe SH đang trên đường.
Để ở trước sân nhà. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã bắt tạm giam đối với Trường.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Huy và Kiệt theo đúng quy định của pháp luật.
Theo thông tin ban đầu, do mâu thuẫn trong sinh hoạt, nhóm 4 người.
Gồm Vũ Thành Tiền sinh năm 1996, Trần Anh Huy Hoàng sinh năm 1997.
Vũ Hoàng Minh Nhật sinh năm 2003 và đối tượng chưa rõ lai lịch.
Mang theo hai con dao tự chế đến nhà anh Phạm Văn Tám sinh năm 1981 để nói chuyện.
Lúc này, nhà anh Tám có Phạm Phú Độ sinh năm 1987 và Phạm Hồng Thái sinh năm 1981.
Lời qua tiếng lại đến khoảng 19 giờ tối ngày 20 tháng 5.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn tới hỗn chiến bằng dao tự chế kéo dài khoảng 5 phút.
Hậu quả, Tám và Độ bị thương, đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Thống Nhất.
Đối tượng Tiền và Huy Hoàng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long Khánh nhưng không qua khỏi.
Công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Và tuyên phạt tử hình đối với Đinh Thị Hải Yến sinh năm 1978.
Trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và Khăm Lạ Cong Mạ Ni, sinh năm 1981, quốc tịch Lào, về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, khoảng giữa tháng 10 năm 2022, Đinh Thị Hải Yến đã liên hệ với một người đàn ông quốc tịch Lào.
Để hỏi mua 12 kg ma túy loại ketamin.
Người này đồng ý báo giá 3 tỷ đồng và hẹn giao dịch tại thị xã Thà Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sau đó Yến gọi điện cho Khăm Lạ Cong Mạ Ni là lái xe của công ty vận tải BM.
Để thuê vận chuyển ma túy về Việt Nam với giá 25 triệu đồng.
Khăm Lạ Cong Mạ Ni đồng ý.
Giao hẹn với Khăm Lạ Công Mạn Ni xong, Đinh Thị Hải Yến đã qua Lào và cả hai đi gặp đối tượng bán ma túy.
Để giao số tiền 2 tỷ 740 triệu đồng để mua 12 kg ma túy đá.
Sau khi lấy được ma túy, Yến đã trả thêm cho Mạ Ni 40 triệu đồng tiền công.
Và Mạ Ni điều khiển xe đầu kéo mang biển số Lào có cất dấu ma túy của Yến đưa vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đến 2 giờ ngày mười tháng 11 năm 2022, Mạ Ni điều khiển xe có vận chuyển ma túy lưu thông đến địa phận thị trấn Đồng Lê.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra xác minh làm rõ và đấu tranh triệt phá đường dây sản xuất.
Giấy phép lái xe và đăng ký xe giả do đối tượng Lê Xuân Giáp ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Tiến hành kiểm tra và khám xét khẩn cấp chỗ ở, đồ vật của 5 đối tượng trong đường dây làm giả giấy tờ.
Tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức trên địa bàn huyện Hà Trung và Nga Sơn, bao gồm Lê Xuân Giáp, đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Trịnh Thị Thu sinh năm 1995 là vợ của Giáp, Nguyễn Văn Tĩnh sinh năm 1999, Đặng Văn Nam sinh năm 2001 cùng chú tại huyện Nga Sơn.
Và Hoàng Thị Hạnh sinh năm 1983, trú tại thị trấn Hà Trung, huyện Hà Trung.
Lực lượng công an thu giữ hai bộ máy để làm giả giấy tờ.
Nhiều con dấu giả, phôi đăng ký xe, giấy phép lái xe.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2024 cho đến khi bị bắt, Lê Xuân Giáp đã chỉ đạo các đối tượng sử dụng máy vi tính.
Thực hiện việc chạy quảng cáo trên mạng xã hội Facebook với việc nhận làm giả các loại giấy tờ như giấy đăng ký xe, giấy khám sức khỏe, giấy phép lái xe.
Sau khi có khách đặt hàng, các đối tượng đã in các loại giấy tờ giả, đóng gói kín và câu kết với Hoàng Thị Hạnh.
Là nhân viên bưu cục Đò Lèn, thị trấn Hà Trung.
Để chuyển phát nhanh số giấy tờ giả này cho khách hàng. Mỗi loại giấy tờ giả, Giáp thu từ 800.000 đồng cho đến 1 triệu đồng.
Và chia cho các đối tượng theo tỷ lệ thỏa thuận.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ đầu năm 2024 cho đến khi bị bắt, các đối tượng này đã làm giả và tung ra thị trường.
Trên cả nước khoảng 2 giấy phép lái xe và đăng ký xe giả, thu lời bất chính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hà Trung đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 5 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang diễn biến phức tạp, đặc biệt là tình trạng cướp và cướp giật tài sản.
Đối tượng mà chúng nhắm đến là học sinh, phụ nữ, trẻ em có đeo trang sức hoặc là mang theo tài sản có giá trị tham gia lưu thông trên đường.
Gây tâm lý hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Phóng sự sau đây tiếp tục là lời cảnh báo tới người dân cần nâng cao cảnh giác và có ý thức tự bảo vệ tài sản, nhất là nữ trang, túi xách của mình.
Ngày 2 tháng 5, phát hiện hai em chở nhau bằng xe đạp, em ngồi sau có đeo sợi dây chuyền vàng.
Đặng Kim Hoàng điều khiển xe áp sát giả vờ hỏi đường để Lê Minh Hoàng giật sợi dây chuyền vàng rồi tẩu thoát.
Được biết, Minh Hoàng là đối tượng có nhiều tiền án về các tội đánh bạc, mua bán trái phép chân ma túy và cố ý gây thương tích.
Hay trước đó vào chiều ngày 26 tháng 4, bà Phạm Thị Ngọc Mai đang điều khiển mô tô đến khu vực khóm Phú Hiệp, phường An Phú, thị xã Tịnh Biên.
Bất ngờ bị một thanh niên lạ mặt điều khiển mô tô áp sát, giật chiếc túi xách, bên trong có một điện thoại iPhone 13 Pro Max, hơn 300.000 đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ tùy thân. Cô chỉ biết cái cậu này bận bộ đồ đen nhỏ nhỏ thôi. Nhưng mà con cô nói sao mới vừa giật rồi sao không dòm cái số xe nó nhiêu, cái trời run gần chết. Tối còn sợ nữa đó. Về tới nhà chợt nhớ, ý trời ơi, bữa nay mình hên nè. Nếu mà thằng này nó đóng mình đạp giật vô đó biết loại tay loại chân.
Tại vì đó, chỗ đó xuống cái bậc thập nó chạy luôn rồi cô mới về điện cho nhỏ con gái tiền thì nhỏ con gái báo công an rồi. Táo tợn hơn là vụ cướp tài sản của hai nữ sinh xảy ra vào ngày 3 tháng 2 cũng tại khu vực khóm Phú Hiệp, phường An Phú.
Một nhóm 4 đối tượng đã giàn cảnh đánh ghen, lấy dao đe dọa và dùng vũ lực để cướp sợi dây chuyền vàng và điện thoại di động của hai nữ sinh rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Mấy anh đạp tụi em té trong mép đường, xong rồi mấy anh đánh, mấy anh nói là tụi em giật chồng này kia, cái rồi đánh rồi giật dây chuyền với điện thoại của em.
Người đi đường người ta không biết là chuyện gì nên là cũng không có giúp.
Với tinh thần cương quyết tấn công chấn áp tội phạm, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tịnh Biên nhanh chóng phối hợp cùng các lực lượng liên quan.
Vận dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, truy bắt nhanh các đối tượng gây án.
Với sự chỉ đạo là sát của lãnh đạo.
Công an thị xã thì khi mà có vụ án xảy ra thì là lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã là có mặt ngay hiện trường.
Tiến hành ngay các biện pháp là điều tra, truy bắt, truy tìm đối tượng theo dấu vết nóng.
Là qua đó thì cũng đã điều tra khám phá nhiều vụ án, thu hồi tài sản trả cho người bị hại.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thị xã Tịnh Biên xảy ra hai vụ cướp.
Và 4 vụ cướp giật.
từ đầu năm đến nay trên địa bàn thị xã tịnh biên xảy ra hai vụ cướp và một vụ đánh giá
từ đầu năm đến nay trên địa bàn thị xã tịnh biên xảy ra bốn vụ cướp và một vụ đánh giá